Đã có hơn 250.000 tỷ đồng tín dụng ưu đãi được các ngân hàng thương mại cam kết cho vay các doanh nghiệp chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Thông tin được Ngân hàng Nhà nước công bố tại hội nghị diễn ra vào sáng nay về tăng cường triển khai các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho khách hàng bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh. 250.
Tỷ đồng là tổng số vốn cam kết cho vay, tùy từng ngân hàng sẽ có những chính sách khác nhau.
Ví dụ Vietcombank tuyên bố giảm lãi suất cho cả những khoản vay hiện hữu, còn đa phần các ngân hàng thương mại khác sẽ giảm lãi suất từ 0,5 đến 3% cho các khoản giải ngân mới, cả bằng tiền đồng và tiền đô la Mỹ.
Điều kiện ban đầu mà các doanh nghiệp cần thì chỉ là chứng minh được lĩnh vực kinh doanh của mình chịu ảnh hưởng bởi dịch Covid.
Theo ước tính của Ngân hàng Nhà nước, có khoảng 11% dư nợ cho vay đang chịu ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Ngoài giảm lãi vay, Ngân hàng Nhà nước còn chỉ đạo các ngân hàng thương mại cơ cấu nợ, giữ nguyên nhóm nợ.
Đến nay cũng có khoảng 30 ngân hàng thương mại cũng giảm phí giao dịch, giảm phí chuyển tiền cho người dân và doanh nghiệp.